Cao tốc luôn cao nhưng ý thức của người dân tham gia giao thông vẫn còn hạn chế. Trạm xử lý vi phạm giao thông tại km 6 tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai. Trên tuyến đã lắp đặt 110 camera giám sát mọi lỗi vi phạm giao thông. Xe vi phạm sẽ được cảnh báo hiện biển số như thế này. Tài xế này đã vượt quá tốc độ quy định trên cao tốc, nhưng khi cảnh sát giao thông báo lỗi vi phạm, tài xế trả lời lý do vi phạm của mình. Tốc độ đo được 113, đây là kinh độ và vĩ độ anh nhé. Chiều đường Hà Nội đi Lào Cai. Địa điểm vi phạm là km 35 + 900, ngày 29 tháng 12. Tốc độ tối đa cho phép là 100 km/h nhé. Tất cả đều cắm biển báo đây. Em cứ nghĩ là cao tốc là lên được 120 đấy chứ. À, vâng. Thế là anh đi 113 trên 100. Ừ. Thế này thì ai cũng dính hết gì à? Thời gian qua, xuất hiện tình trạng nhiều xe đi trên cao tốc nhưng tài xế lại cố tình che mờ biển số.
Khiến cho các mắt thần không nhận được biển thật của xe để thông báo về hệ thống, gây khó khăn cho hoạt động ghi hình và xử phạt.
Đây là một trong những trường hợp cố tình vi phạm mà lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng phương tiện, bóc giấy dán biển số, chủ phương tiện này vẫn chống đối.
Không xuống xe chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông. Tổ công tác yêu cầu chủ phương tiện ô tô mang biển kiểm soát 21A07172 có mặt để xử lý vi phạm. Nếu không có mặt theo đúng quy định, chúng tôi sẽ yêu cầu các phương tiện yêu cầu kéo phương tiện. Từ khi có hệ thống.
lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng phương tiện bóc giấy dán biển số chủ phương tiện này vẫn chống đối

Trong thời gian tới, đặc biệt dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra phòng ngừa.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh chế tài xử phạt nghiêm khắc, ý thức vận hành phương tiện, chấp hành luật giao thông đường bộ của người điều khiển phương tiện.
Vẫn là yếu tố then chốt nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Theo tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau hơn 5 tháng triển khai thi công, dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long sẽ chính thức được thông xe vào 7 giờ ngày 7 tháng 1 năm 2021.
Đến 9 giờ cùng ngày, các phương tiện có thể di chuyển bình thường qua cầu.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long bắt đầu được triển khai vào ngày 16 tháng 8 năm 2000.
2020 do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư gần 270 tỷ đồng.
Theo hợp đồng ký kết giữa chủ đầu tư và nhà thầu, thời gian thi công dự án là 150 ngày, tính từ ngày 16 tháng 8 năm 2020 đến ngày 12 tháng 1 năm 2021.
Như vậy dự án đã vượt tiến độ đề ra.
Tạo thành trục giao thông xuyên suốt kết nối trung tâm thành phố Hà Nội đến sân bay Nội Bài.
Và các khu vực lân cận.
Trong thời gian tới, cầu Thăng Long sẽ được lắp đặt hệ thống cân tự động, phát hiện các phương tiện quá tải, sử dụng hình thức phạt nguội đối với các phương tiện vi phạm.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long được thực hiện bằng giải pháp cào bóc và làm sạch lớp phủ mặt cầu cũ, hàn cắt đinh neo trên bản mặt thép.
Bổ sung lưới cốt thép, sau đó giải lớp bê tông siêu tính năng UHPC với lượng sợi thép gia cường cần thiết.
Qua đó tạo ra kết cấu liên hợp giữa bê tông UHPC với sàn thép hiện hữu, tạo thành mặt cầu liên hợp siêu nhẹ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố chịu ảnh hưởng của đợt rét đậm rét hại.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc công điện về việc ứng phó với diễn biến gió mạnh trên toàn Biển Đông.
Trong đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ.
Phải thường xuyên cập nhật tình hình thời tiết, diễn biến không khí lạnh, rét đậm, rét hại.
Tăng cường thời lượng phát tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đặc biệt là hệ thống thông tin truyền thông.
Các tỉnh, thành phố cần tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân, nhất là với người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Các tỉnh, thành phố ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến của gió mạnh, sóng lớn trên biển, thông báo cho các phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh đảm bảo an toàn.
Các bộ ngành liên quan chủ động chỉ đạo công tác phòng chống rét đậm rét hại, đảm bảo đời sống người dân, an toàn sản xuất.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện và thuyền trưởng các tàu thuyền, xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.